Ubnd tp Hcm vừa yêu cầu các quận huyện ra soát, công bố công khai danh sách các dự án được điều chỉnh, hủy bỏ.
Do không thực hiện đúng kế hoạch sử dụng đất được phê duyệt.
Tp hcm sẽ công khai 108 dự án có diện tích hơn 473 hectare không thực hiện đúng kế hoạch sử dụng đất.
Như dự án chung cư Nguyễn Quyền 2, dự án khu nhà ở kết hợp thương mại dịch vụ, khu căn hộ cao tầng.
Các dự án này phần lớn đều do chủ đầu tư chưa triển khai dự án.
Các khu đất thuộc diện sắp xếp lại quỹ nhà đất công, chưa hoàn tất thủ tục pháp lý về đất đai.
Chưa có quyết định chủ trương đầu tư, không đăng ký kế hoạch sử dụng đất năm 2019.
Thành phố giao Sở Tài nguyên và Môi trường kiểm tra, giám sát việc công khai, công bố danh sách các dự án không thực hiện.
Hoặc đã thực hiện cần điều chỉnh, hủy bỏ, kịp thời xử lý vi phạm theo quy định của pháp luật.